Còn vào khoảng 1 giờ sáng nay, tại địa bàn thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra vụ hỏa hoạn lớn thiêu rụi căn nhà 3 tầng. Rất may là 4 người trong một gia đình đã chạy thoát được ra ngoài.
Thời điểm trên, tại hộ gia đình ông Nguyễn Hóa trú tại khóm 3A thị trấn Khe Sanh, cũng là nơi đặt trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hóa Lan, bất ngờ bốc cháy.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường tìm cách dập tắt ngọn lửa. Sau hơn 3 tiếng đồng hồ mới cơ bản khống chế được đám cháy.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hóa Lan chuyên kinh doanh các mặt hàng ống nhựa, các loại sơn xăng dùng cho xây dựng dân dụng, trang trí nội thất.
Theo thống kê ban đầu của vụ hỏa hoạn đã làm hư hỏng toàn bộ ngôi nhà 3 tầng cùng với hàng hóa của công ty trị giá gần 6 tỷ đồng. Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn có thể là do bị chập điện.